Tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 8 tháng 3 năm 2018.
Của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang là đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 29 tháng 3 năm 2023.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hậu sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn An Dương, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã số 110 ngày 2 tháng 2 năm 2024 cũng về tội gây rối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.